Đặt chỗ trước của khách du lịch thì chúng tôi thấy rằng là đến tháng 7, tháng 8 rõ ràng nó là một cái thời cao điểm và cái chỗ đấy nó sẽ rõ nét hơn chữ V.
Tuy nhiên là sau đó thì đến mùa thấp biển.
Thì chúng ta cần phải có một sự tính toán làm.
Làm thế nào để tiếp tục giữ vững cái biểu đồ đó.
Thì đấy là những cái mà cần phải tính toán trong thời gian tới.
Như các vị cũng biết đấy.
Thời điểm này là cái thời điểm các tập đoàn doanh nghiệp.
Thể hiện vai trò dẫn dắt.
Và sự bắt tay của các doanh nghiệp.
Sẽ góp phần có hiệu quả cho cái kinh tế du lịch đi lên.
Ý kiến của ông chuyên gia như thế nào ạ?
Không phải thời điểm này đâu.
Mà cái sự bắt tay giữa các doanh nghiệp với nhau ấy.
Thì luôn luôn đúng.
Nhưng mà trong thực tế thì.
Cái sự gọi là liên kết giữa các điểm đến.
Hay là liên kết giữa các doanh nghiệp với nhau.
Để hỗ trợ nhau ấy.
Chúng ta nói mình phần lớn là trên lý thuyết thôi.
Cho nên lúc này chúng ta kêu gọi cũng là đúng.
Bởi vì các doanh nghiệp cũng cảm thấy là đuối sức.
Chứ không phải chỉ doanh nghiệp lớn, doanh nghiệp nhỏ đâu.
Đứng ở góc độ doanh nghiệp thì.
Chúng tôi thấy rằng là.
Cái việc hoạt động du lịch có diễn ra được hay không.
Là cái việc mà di chuyển của khách từ điểm nọ đến điểm kia.
Do vậy là vai trò của giao thông rất là quan trọng.
Và đặc biệt là hàng không.
Hội đồng tư vấn du lịch của Việt Nam.
Cũng đã nghiên cứu cái việc này.
Trong cái thời gian Covid vừa rồi ấy.
Thì mặc dù là rất nhiều khách là chọn điểm đi gần.
Và cái đến 20% là đánh giá là.
Chúng tôi sẽ tự đi bằng phương tiện cá nhân.
Nhưng mà cũng vẫn có tới
Là khách là có nhu cầu đi du lịch bằng đường bay.
Do vậy là rõ ràng rằng là.
Việc phối hợp giữa hàng không.
với các doanh nghiệp
Các doanh nghiệp du lịch cũng như là các tổ chức du lịch.
Là rất quan trọng để có thể.
Là tạo ra một cái hoạt động du lịch.
Nó tốt hơn.
Chúng ta đã có những kịch bản cho khách du lịch quốc tế.
Về cái lượng khách nước nào đến Việt Nam.
Nhiều nhất sau khi đại dịch.
Nói đến khách quốc tế thì tôi có hai khối thị trường.
Thị trường xa và thị trường gần.
Thế thì bây giờ sau Covid thì thị trường nào cũng bị đuối rồi.
Về mặt kinh tế.
Cho nên thị trường gần vẫn là tốt.
Trung Quốc cũng là thị trường rất tốt.
Thị trường rất gần và thị trường tốt.
Nhưng tôi xin nhấn mạnh ngược lại là.
Phải là chú trọng khai thác cái phân khúc thị trường nào.
Nó phù hợp.
Chứ thời gian vừa qua, bản thân trước khi đại dịch Covid.
Xảy ra thì chúng ta quá phụ thuộc vào.
Cái thị trường Trung Quốc.
Mà điều đó là rất không nên.
Trong cái câu chuyện kinh doanh.
Tôi phải khẳng định lại.
Thị trường Trung Quốc là thị trường lớn nhất trên thế giới.
Ai cũng cần.
Nhưng phân khúc nào là phân khúc tốt?
Thì lại là câu chuyện khác của mỗi nước.
Lúc này là lúc chúng ta phải cơ cấu lại thị trường.
Vậy thì theo ông chúng ta phải thay đổi lại cơ cấu như thế nào?
Đối với ngành du lịch.
Thì nó có nhiều cái câu chuyện phải cơ cấu lắm.
Nhưng câu chuyện quan trọng nhất ấy là.
Cơ cấu lại thị trường và sản phẩm.
Thị trường thì chúng ta có thị trường trong nước và quốc tế.
Thế thì lúc này là chúng ta đang
Cơ cấu lại cái thị trường nội địa đây.
Ngay kể cả trong câu chuyện.
Thị trường nội địa thì phải phân khúc nào?
Là phân khúc quan trọng.
Tương tự như thế, như tôi nói.
Thị trường quốc tế nó gồm thị trường gần hoặc thị trường xa.
thì bây giờ chúng ta nên tập trung vào thị trường gần
Trong thị trường gần cũng thế thôi.
Ví dụ là Trung Quốc thì chúng ta tập trung vào phân khúc nào?
Để nó đem lại, vừa đem lại khách.
Nhưng đều vừa đem lại cái hiệu quả cho nền kinh tế.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng ngay Covid này.
Chúng ta đang khôi phục, muốn khôi phục lại hình ảnh ấy.
Nó giống như một điểm đến mới ấy.
Thì nó có một cái vòng đời phát triển.
Thì trong giai đoạn này.
Chúng ta gọi là giai đoạn mới đi.
Thì chúng ta rất cần lượng khách.
Để chúng ta khẳng định lại cái hình ảnh của điểm đến Việt Nam.
Thế thì chúng ta cũng không cần.
Quan tâm nhiều lắm đến cái câu chuyện hiệu quả lắm.
Đâu. Ý kiến cá nhân thôi.
Và lúc này chúng ta cố gắng làm sao đấy để khôi phục lại lượng khách.
Để hướng phát động của chính phủ.
Là người Việt Nam đi du lịch Việt Nam ạ.
Với những cái mô hình cũng như kịch bản.
Mà chúng ta đưa ra thì cũng hy vọng là.
Du lịch Việt Nam sẽ khởi sắc và hồi phục lại.
một lần nữa xin được cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời
Tham gia chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh hiện tại.
Thế giới vẫn đang phải vật lộn với đại dịch Covid-19.
Diễn biến dịch bệnh bên ngoài.
Vẫn vô cùng phức tạp.
Thì kích cầu du lịch nội địa hiện nay đang là giải pháp rất quan trọng.
Để tháo gỡ khó khăn.
Tuy nhiên, kích cầu cũng phải đi đôi với các biện pháp.
Bảo vệ an toàn cho du khách.
Và từ phía cung cấp dịch vụ.
chương trình góc nhìn văn hóa của chúng tôi xin tạm dừng ở đây
Xin chào và hẹn gặp lại.